Tưởng khi được triển khai, dự án sẽ góp phần khôi phục và bảo vệ rừng, nhưng khi kết thúc, chính những người tham gia lại là những đối tượng phá tan hoang chính nơi vừa khôi phục và cần bảo vệ.
Chuyện ngược đời tại Quảng Ngãi này đang khiến cho dư luận hoang mang.
Nhiều cánh rừng xanh bạt ngàn trước đây đã bị chặt phá, đốt cháy để trồng keo.
Ngành chức năng bất lực, diện tích đáng lẽ được bảo vệ thì tiếp tục bị san phẳng, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dự án khôi phục và quản lý rừng bền vững do tỉnh Quảng Ngãi thực hiện tại ba huyện Tư Nghĩa, Nghĩa Hàng và Đức Phổ với tổng vốn đầu tư gần 54 tỷ đồng nhằm khôi phục 3.800 hecta rừng hỗn giao ở những nơi bị đe dọa về sinh thái và quản lý bền vững rừng thứ sinh.
Trong khi dự án chưa kết thúc, các hộ dân tham gia và nhận tiền từ dự án sau khi hết kinh phí hỗ trợ, nhiều hộ đã phát toàn bộ thực bì trên diện tích được giao để trồng rừng keo làm kinh tế.
Lực lượng kiểm lâm địa phương không được ban quản lý.
Dự án mời tham gia vào bất cứ hoạt động nào.
Vì vậy, sau khi hoàn thành dự án, không ai chịu trách nhiệm trong việc quản lý, bảo vệ diện tích rừng thuộc diện tích khôi phục, bảo vệ bền vững như mục tiêu ban đầu. Từ khi ra đời đến khi kết thúc thì nói chung kiểm lâm, hạt kiểm lâm không nắm bắt được. Chỉ có kiểm lâm địa bàn ở dưới thì có khi ví dụ là tuần tra tổ chức này kia nọ thì nó phối hợp với cái ban quản lý rừng cộng đồng.
Nó đi làm, nói chung nó cũng có giúp phần nào.
Chứ còn lãnh đạo.
Các giải pháp về cơ chế cho người dân được hưởng lợi từ việc quản lý và khai thác diện tích rừng họ được giao quản lý cũng phải được tính toán ngay từ bây giờ để tiền ngân sách không lãng phí.